Thưa quý vị, trong khi các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực ngày đêm dập tắt biển lửa ở Hà Tĩnh.
Thì trưa ngày hôm nay, một vụ cháy rừng nghiêm trọng khác đã diễn ra tại Quảng Bình.
Gió phơn Tây Nam lớn đảo chiều liên tục cùng với thời tiết nắng nóng đã khiến công tác dập lửa rất khó khăn.
Nguy hiểm hơn, đám cháy đang có khả năng xâm lấn vào rừng nguyên sinh ở gần đó.
Đám cháy bùng phát vào lúc 10 giờ sáng nay tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Diện tích rừng bị cháy khoảng trên 30 ha, chủ yếu là rừng thông.
Tiểu đoàn cảnh sát cơ động, lực lượng công an, kiểm lâm cùng các cơ quan chức năng và người dân đang nỗ lực trong việc khống chế đám cháy.
Gió phơn Tây Nam đảo chiều liên tục, địa thế tiếp cận trên đèo dốc nên việc triển khai các thiết bị chữa cháy hiện đại là không thể.
Thời tiết nắng nóng cùng với thảm thực bì dày dễ bắt lửa đã khiến đám cháy lan trên diện rộng.
Đến 17 giờ cùng ngày, đám cháy đã lan ra khoảng 50 hectare và đang lan dần ra khu rừng nguyên sinh ở phía bắc đèo Lý Hòa.
Lực lượng chữa cháy đang cố gắng làm đường băng cắt ngang nhằm chặn đám cháy lan sang rừng nguyên sinh bên cạnh.
Tuy nhiên đám cháy lan quá rộng, do đó việc ngăn chặn là hết sức khó khăn và chưa có dấu hiệu bị khống chế.
Không có thiệt hại về người nhưng một số trang trại gần đó đã bị ảnh hưởng, thiệt hại đến vật nuôi.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Trong khi tham gia tiếp nước chữa cháy rừng trên địa bàn, một người phụ nữ tại xã Nam Kim, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã bị tử vong.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1964.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, lửa từ khu vực rừng ở xã Sơn Tiến và xã Sơn Tân, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lan sang khu rừng ở xã Nam Kim gây cháy lớn.
Khu rừng bị cháy lan từ khu vực rừng trồng do gia đình bà Hoa làm chủ.
Phát hiện rừng bị cháy, bà Hoa cùng với người dân và lực lượng chức năng nỗ lực dập lửa.
Trong quá trình lực lượng chức năng tiến hành chữa cháy, bà Nguyễn Thị Hoa cũng tham gia tiếp nước dập lửa nhưng không may bị lửa thiêu tử vong.
Hiện đám cháy rừng đã được lực lượng chức năng khống chế.
Ngay trong chiều nay, chính quyền xã Nam Kim đã tiến hành đến thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình của bà Nguyễn Thị Hoa.
Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay, công tác chữa cháy tại Hà Tĩnh đã bước sang ngày thứ ba.
Thời tiết nắng nóng gay gắt, địa bàn hiểm trở, cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh và các lực lượng khác ngày vượt nắng, đêm thức trọn.
Quyết tâm cao nhất đảm bảo an toàn tính mạng của người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Vụ cháy rừng xảy ra vào khoảng 12 h ngày 28 tháng 6 tại khu vực rừng phòng hộ thuộc núi Chuông ở thôn 7 xã Xuân Hồng.
Công an huyện Nghi Xuân đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Các lực lượng vũ trang và quần chúng nhân dân tích cực chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy xảy ra vào lúc giữa trưa, thời tiết nắng gắt, nhiệt độ quá nóng, gió thổi mạnh.
Nên vụ cháy lan ra đến núi Hồng Lĩnh thuộc địa phận tổ dân phố 1 thị trấn Xuân An.
Sau nhiều tiếng đồng hồ chữa cháy liên tục, đến khoảng 22 giờ 30 phút, lửa khu vực núi Chuông cơ bản đã được khống chế, dập tắt.
Nhưng sau đó, đến dạng sáng ngày 29 tháng 6, ngọn lửa bùng phát gây cháy rừng trên diện rộng quay trở lại.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của đám cháy, tỉnh Hà Tĩnh quyết định di rời khẩn cấp hơn 100 hộ dân.
Ngay trong chiều và tối 28 tháng 6 vì sợ ngọn lửa lan rộng bao trùm nhà dân.
Đồ mà quan trọng là chúng tôi đã chuyển đi gửi rồi, còn là coi như là con người và một số đồ khác nữa thì sau khi mà có lệnh chuyển là chúng tôi sẽ sẵn sàng chuyển.
Lực lượng của công an đã tiếp cận cái vụ cháy một cách rất là sớm.
Một mặt là triển khai lực lượng để chữa cháy rừng, mặt khác thì cũng cử các điều tra viên để mà điều tra tìm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Song song cả hai việc vừa là tập trung để cứu chữa cho đảm bảo hạn chế đến mức thấp nhất cái cháy rừng.
Trong đó là cứu nạn cứu hộ để sơ tán bà con nhân dân ra khỏi cái vùng nguy hiểm.
Tính đến thời điểm này, lực lượng công an Hà Tĩnh đã di rời và đảm bảo an toàn cho hơn 300 hộ dân xung quanh khu vực cháy.
Đến trưa nay, tại khu vực thôn 9, xã Xuân Hồng, Nghi Xuân, rừng vẫn đang tiếp tục cháy và có chiều hướng lan xuống bìa rừng.
Ngoài việc tiếp tục bơm nước sông Lam và các hồ xung quanh lên để dập tắt đám cháy.
Thì lực lượng công an Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng khác tập trung dựng hàng trăm mét đường băng cản lửa để hạn chế tối đa thiệt hại do đám cháy gây ra.
Lực lượng công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng.
Chúng ta đã huy động được là 9 xe chữa cháy, là 120 quân.
Ngoài ra thì có huy động.
Thêm lực lượng của Nghệ An là 3 xe khoảng 30 quân cùng với lực lượng bộ đội, biên phòng và các cái nhân dân khác.
Triển khai các cái phương án chữa cháy rừng.
Hiện nay thì cơ bản đám cháy cũng đã được là khống chế.
Chủ yếu lực lượng chữa cháy và lực lượng chữa cháy rừng khác.
Thì làm cái hàng rào cản lửa ở bao quanh khoảng hơn 300 hộ dân.
Và đến bây giờ phải nói là chúng tôi đảm bảo được là lửa không bén vào khu vực nhà dân.
Đảm bảo là 100 nhà dân đến thời điểm này là an toàn.
Trong cuộc chiến cam go với giặc lửa tại Nghi Xuân, sau nhiều giờ đồng hồ chiến đấu với giặc lửa.
Có cán bộ chiến sĩ có dấu hiệu mệt mỏi, ngất xỉu, buộc phải đưa về cơ sở y tế để truyền nước.
Thượng úy Đồng Xuân Trà, chiến sĩ công an huyện Nghi Xuân, không may bị bỏng trong quá trình dập lửa.
và đang được điều trị tại bệnh viện. Đến.
Thời điểm này, cháy rừng trên địa bàn Nghi Xuân, Hà Tĩnh cơ bản được khống chế.
Để hạn chế tình trạng ngọn lửa bùng phát trở lại, Công an tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Triển khai phương án phòng cháy chữa cháy.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Lên kế hoạch chuẩn bị sẵn sàng về lực lượng, phương tiện, phương án hậu cần, tổ chức thường trực.
Để nếu có tình huống cháy lại thì đảm bảo dập ngay, đồng thời tổ chức tốt thông tin liên lạc để kịp thời báo cáo.
xin ý kiến chỉ đạo của cấp trên.
Mệt mỏi, nóng rát là thế, nhưng tất cả mọi người đều không quản hiểm nguy. Những giọt mồ hôi đổ xuống.
Với quyết tâm cao nhất, đảm bảo an toàn tính mạng của người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Liên quan đến vụ một đối tượng dùng búa đập vỡ tủ kính để trộm vàng tại tiệm vàng trên đường Lý Tự.
Trọng, thành phố Buôn Ma Thuột diễn ra vào tối ngày hôm qua.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt được đối tượng khi đang bán sợi dây chuyền mới trộm được.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thiệp Phúc, sinh năm 1987, trú tại thôn 1, xã Gia Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bị bắt vào trưa nay tại thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga khi đang bán sợi dây chuyền vừa trộm được.
Đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội cướp và trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, năm 2018, một năm nhiều nốt trầm của ngành giáo dục với hàng loạt vụ việc tiêu cực, gian lận thi cử.
Các cá nhân có hành vi vi phạm cũng dần được các cơ quan chức năng đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Câu chuyện gian lận, nâng điểm thi thì quý vị cũng đã thấy, thế nhưng đó là có đi học thật và có thi thật.
Còn đối với những sinh viên đã bỏ học, không có nhu cầu học tiếp.
Mà vẫn có bảng điểm thì chắc hẳn là quý vị cũng đã cảm thấy là rất bất ngờ đúng không ạ?
Thế nhưng câu chuyện thật như đùa này lại xảy ra ở đơn vị đào tạo nghề công lập từng có uy tín tại khu vực Trung Du Bắc Bộ, đó là trường Cao đẳng nghề Phú Thọ.
Chị Phùng Thị Tuyết Lan và chị Phùng Thị Lành từng là sinh viên lớp CT2, CT3, Cao đẳng Công nghệ Thông tin khóa 2015-2018, trường Cao đẳng nghề Phú Thọ.
Mặc dù nghỉ học giữa chừng chưa lâu.
Tuy nhiên, họ lại không thể nhớ nổi những thông tin đơn giản nhất.
Chị đi học lớp cao đẳng công.
máy học trên cấp hai

Chị nghỉ học từ bao giờ?
Em không nhớ là năm 2018 17.
Việc học của mình đi học không nhớ.
Em chả nhớ đâu. À, đấy à?
Chị có cùng học cùng lớp chị Lan?
Đây là bảng kết quả học tập rèn luyện kỳ 1.
Năm học 2017-2018 của hai lớp cao đẳng nghề công nghệ thông tin khóa 16.
Có chữ ký của chị Đinh Thị Phương Thùy, cán bộ phòng đào tạo.
Theo bảng điểm này, chị Lành và chị Lan mỗi người có 4 trên 7 đầu điểm.
Nghi vấn về chất lượng đào tạo, chúng tôi đã liên hệ với một số học viên khác theo danh sách lớp học.
Rất bất ngờ, nhiều người cho biết họ đã nghỉ học từ lâu.
Thế nhưng chẳng hiểu vì lý do gì lại vẫn có điểm tổng kết và điểm rèn luyện bình thường.
Trong số đó có người đã đi làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc từ vài năm trước.
nhưng vẫn có điểm năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thậm chí có người còn không làm thủ tục nhập học, nhưng sau 2 năm vẫn được xếp loại điểm rèn luyện.
Đáng chú ý, con dâu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Kim Thượng nghỉ học từ năm 2015.
Nhưng đến năm 2017 vẫn bị ép có điểm môn thiết kế ứng dụng ASP.NET. Thì cái này tôi có.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Hai lớp cao đẳng nghề công nghệ thông tin khóa 16, học kỳ 1 năm học 2017-2018. Nhiều sinh viên đã bỏ học từ lâu nhưng vẫn được xếp loại điểm rèn luyện từ trung bình đến tốt. Bảng kết quả này đều có chữ ký của giáo viên chủ nhiệm.
chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khán giả trong các bản tin sau
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khán giả trong các bản tin sau. Chiều nay, lễ ký kết Hiệp định Thương mại Tự do song phương EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã diễn ra tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng nhiều nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện và đại sứ các nước EU, ASEAN và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam đã tới dự và chứng kiến lễ ký kết.
EVFTA là một hiệp định toàn diện, chất lượng cao, cân bằng về lợi ích cho cả Việt Nam và EU.
Trong đó cũng đã lưu ý đến chênh lệch về trình độ phát triển giữa hai bên, đồng thời phù hợp với các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Khi được đưa vào thực thi, EVFTA sẽ là cú hích rất lớn cho xuất khẩu của Việt Nam, giúp đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu, đặc biệt là các mặt hàng nông, thủy sản, cũng như những mặt hàng Việt Nam vốn có nhiều lợi thế cạnh tranh.
Những cam kết.
Dành đối xử công bằng, bình đẳng, bảo hộ an toàn và đầy đủ cho các khoản đầu tư và nhà đầu tư của nhau trong hiệp định IPA cũng sẽ góp phần tích cực vào việc xây dựng môi trường pháp lý và đầu tư minh bạch.
Từ đó, Việt Nam sẽ thu hút nhiều hơn nhà đầu tư đến từ EU và các nước khác.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên, các thách thức an ninh phi truyền thống càng lớn, thương mại toàn cầu đối mặt với nhiều khó khăn.
Sự hợp tác hai bên và ký hiệp định.
Hôm nay mang ý nghĩa đặc biệt, thể hiện tư duy mạnh mẽ, tầm nhìn chiến lược của cả Việt Nam và EU là hai nền kinh tế mang tính bổ sung cho nhau, cùng hợp tác, cùng có lợi và cùng phát triển hướng về tương lai tươi sáng, đóng góp cho sự phát triển bền vững và cho hòa bình, ổn định và phát triển.
Phía EU nhận định EVFTA là thỏa thuận thương mại tự do tham vọng nhất từ trước tới nay.